Công an tp Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Tân, sinh năm 1991.
Trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận để điều tra và làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước nên vào tháng 2 năm 2020.
Nguyễn Duy Tân đã mở công ty xây dựng và đã thuê 4 xe cuốc của một cá nhân tại tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Sau đó Tân đem các xe cuốc này thế chấp cho một số người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe, chủ xe nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê xe nên làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Nguyễn Duy Tân bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Vào ngày 6 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Bạc Liêu đã bắt giữ được Tân khi Tân lẩn trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.